Thời gian gần đây, người dân ở Buôn Dù, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phải sống trong lo lắng vì nguồn nước giếng bốc mùi hôi thối.
Nếu châm lửa vào thì bốc cháy nên không thể sử dụng được nguồn nước dưới giếng.
Theo kết quả phân tích của Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đắk Lắk, nước giếng ở các hộ trên đã bị nhiễm chất dầu mỡ.
Theo ông Nguyễn Duy Ứng, gia đình ông phát hiện giếng nước có mùi lạ từ vài tháng trước.
Khi bơm lên, nước bốc mùi hôi khó chịu, xuất hiện lớp váng màu vàng trên bề mặt.
Sau khi thấy nước có những dấu hiệu lạ, ông đã thông báo cho bà con trong xóm kiểm tra và tiếp tục phát hiện một số giếng nước gần đó cũng trong tình trạng tương tự.
Hiện khu vực này có hơn 10 hộ dân dùng nguồn nước có dấu hiệu bất thường.
Như vậy là về mức độ nhiễm là rất là nặng.
Mùa mà lúc đầu tiên mà phát hiện ra là khi bơm ở trên giếng vét lên là lấy được chắt được xăng nguyên chất.
Thì còn tất cả các sinh hoạt đều dùng bằng nước máy hết.
Cho nên là khi tưới, đã tưới vào một cây cảnh nó chết hết rồi.
Chết cây rồi cho nên là phát hiện ra người ta không dùng để tưới cây nữa.
Cũng không dám cho gia súc gia cầm ăn nữa.
Cho nên là cái về thiệt hại thì hiện nay trước mắt thì không có.
Cái nguồn nước ở chỗ nhà cô đang sử dụng là hiện tại đang nhiễm mùi xăng dầu rất là nặng.
Thì có nghĩa là khi bơm lên xài là không sử dụng được nữa.
Xóm cô bây giờ là phải đi mua nước và đi xin nước hàng ngày.
Cho nên là dân bên xóm cô bây giờ rất là hoang mang.
Cho nên là cô chỉ mong muốn là các cấp chính quyền nhanh chóng xử lý, khắc phục và tìm ra nguyên nhân vấn đề này.
Và mong muốn nguồn nước sạch nó về nhanh cho xóm cô sinh sống tiếp.
Chứ còn như thế này rất là khó khăn cho người dân của xóm cô.
Còn đây là những hình ảnh tại giếng của nhà ông Trần Văn Quế.
Khi hút nước từ giếng lên, ông thấy trên bề mặt nước nổi những lớp váng màu vàng.
Và khi châm lửa thì thấy bốc cháy lớn.
Cái nước của tôi đó.
Thì các đồng chí biết đấy, các đồng chí thấy thực tế đó.
Bơm lên 3 ngày liên tục đốt cháy.
Thì thực tế ra là giếng bị nhiễm nặng rồi.
Riêng đồng chí Hải nhà bên cạnh là bơm lên, sau đó là còn lấy được 8 lít xăng để đi cắt cỏ mà.
Rồi cái đồng chí dân là còn xin tôi 2-3 lít gì là để về làm cái gì đó.
Thì cái nguyện vọng của chúng tôi là muốn tìm ra cái nguyên nhân nơi nào bị rò rỉ thì chặn và xử lý đi.
Còn nguồn nước thì chúng tôi có nước máy.
Nhưng mà mùa khô chúng tôi còn phải sử dụng nước giếng để chúng tôi còn tưới cây, chăn nuôi, trồng trọt.
Riêng mấy cái hộ bên kia đường của cái đường bê tông này thì lại chưa có nước máy.
Thì khổ cho họ lắm, họ đi xin từng can nước.
Có nghĩa là lúc này những hộ mà không có nước máy mới là khổ.
Đấy, mới quan trọng cái chỗ đó.
Theo Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đắk Lắk cho biết, sau khi nhận được phản ánh của thôn, xã.
Sở đã cùng một số đơn vị đến kiểm tra, lấy mẫu nước về kiểm nghiệm.
Và kết quả phân tích cho thấy giếng nước ở các hộ trên bị nhiễm chất dầu mỡ.
Sau đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có công văn chỉ đạo.
Và các đơn vị liên quan hiện đang phối hợp kiểm tra việc chôn lấp các bồn chứa xăng.
Dầu của hai cây xăng nằm gần khu vực sinh sống của các hộ dân trên để làm rõ nguyên nhân sự việc.